Vào chiều ngày hôm qua, sau khi nhận được tin báo về sự cố vỡ đập ngăn nước của công trình thủy điện Iagley 2.
Do công ty cổ phần Thủy điện Khải Hoàng làm chủ đầu tư, đang thi công trên suối Iagle thuộc địa bàn hai xã Iaga và Iave, huyện Chư Prong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã có mặt tại hiện trường để kiểm tra và chỉ đạo công tác khắc phục sự cố.
Lãnh đạo tỉnh Gia Lai đã yêu cầu các sở ngành của tỉnh có tinh thần trách nhiệm cao, làm việc nhanh chóng hiệu quả.
Để khắc phục hậu quả và bảo đảm an toàn cho người dân, yêu cầu công ty cổ phần Thủy điện Khải Hoàng phối hợp với chính quyền địa phương.
Các sở ngành của tỉnh trong giám định sự cố và xác định rõ trách nhiệm và sớm tiến hành bồi thường thiệt hại cho người dân, sự ổn định cuộc sống.
Trong khi đó thì các tỉnh miền Trung từ Nghệ An cho đến Quảng Nam lại có mưa lớn với tổng lượng mưa từ 200 đến 400 mm, thậm chí là có nơi trên 500 mm.
Cảnh báo lũ lên cao trên các sông gây ngập lụt.
Nước chảy xiết rất nguy hiểm.
Quý vị cần hết sức thận trọng không đi qua các ngầm tràn bị ngập nước để đảm bảo an toàn.
Và trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố từ Nghệ An đến Quảng Nam đề nghị khẩn trương ứng phó với đợt mưa lớn này.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành thực hiện theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo.
Cảnh báo về mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền và người dân biết để chủ động phòng tránh ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo, nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, kiểm tra rà soát, triển khai phương án vận hành và bảo đảm an toàn các hồ chứa và hạ du.
Tăng cường các hoạt động tuyên truyền phổ biến hướng dẫn kỹ năng ứng phó với mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng để người dân biết.
Chủ động phòng tránh giảm thiểu thiệt hại, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 5 tháng 10, 6 tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Đã kiểm tra vi phạm nồng độ cồn tại 45 tỉnh thành phố trên cả nước, qua đó đã xử lý hơn 5.000 tài xế.
Các tổ này đã trực tiếp kiểm soát hơn 150.000 phương tiện, phát hiện và bàn giao cho công an địa phương xử lý 5.284 trường hợp vi phạm.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn có 5.053 trường hợp, 44 tài xế không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã ghi nhận 192 trường hợp người vi phạm là đảng viên cán bộ đang công tác tại cơ quan nhà nước, lực lượng vũ trang.
Những trường hợp này ngoài bị xử lý vi phạm hành chính, cơ quan cảnh sát giao thông sẽ gửi thông tin vi phạm về các cơ quan đơn vị để xử lý theo quy định.
Bên cạnh đó, các tổ công tác đã phát hiện lập biên bản bàn giao cho công an địa phương khởi tố 3 vụ 4 đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng chất ma túy trái phép.
Ba vụ chống người thi hành công vụ tại Hải Dương, Bắc Giang, Hải Phòng, hai vụ đối với hai đối tượng về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức tại Cao Bằng, Thái Nguyên.

Qua đấu tranh bước đầu Vinh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã hai lần lên thành phố Hồ Chí Minh mua số ma túy nói trên mang về cất giấu sử dụng dần thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Mặc dù đã có quy định về việc bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người tham gia giao thông bằng phương tiện xe máy, xe điện, tuy nhiên nhiều người dân mà chủ yếu là học sinh sinh viên vẫn chủ quan không đội mũ bảo hiểm.
Theo ghi nhận tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bệnh viện vẫn thường xuyên tiếp nhận các trường hợp tai nạn giao thông, chấn thương sọ não do không đội mũ bảo hiểm hoặc đội mũ kém chất lượng.
Bệnh nhân này là học sinh, do không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy điện nên không may bị ngã, vào viện cấp cứu trong tình trạng chấn thương sọ não, chảy máu não, chấn thương bụng và lách.
May mắn, sau một tuần điều trị, mọi chức năng đã cải thiện hơn.
bệnh nhân này là học sinh sinh viên do không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy điện nên không may bị ngã vào viện cấp cứu trong tình trạng chấn thương sọ não chấn thương bụng và lách
Còn bệnh nhân này cũng đang trong độ tuổi học sinh, bị tai nạn khi đang trên đường đi học về, dẫn đến tụ máu não phải mổ cấp cứu.
Theo thông tin từ gia đình, bệnh nhân có đội mũ bảo hiểm nhưng là loại mũ thời trang chất lượng kém.
Cộng đồng hiện nay, đặc biệt là các bố mẹ, các bậc phụ huynh, tôi cho rằng là các bậc phụ huynh vẫn chưa đặt cái sự quan tâm đủ với các con, đặc biệt là khi các con đã lớn tự di chuyển bằng các phương tiện hiện nay ở trên đường.
Có thể thấy hiện nay, vì nhu cầu đi lại, số lượng học sinh sử dụng phương tiện như xe đạp điện, xe máy điện, xe máy phân khối nhỏ ngày càng nhiều.
Để hạn chế và ngăn chặn những tai nạn không đáng có xảy ra, gia đình và nhà trường cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn.
Trong việc nhắc nhở, giám sát con em mình tuân thủ đúng luật giao thông. Từ đó mới giảm được tai nạn nói chung và chấn thương sọ não nói riêng.
Mâu thuẫn gia đình, Giàng A Lư trú tại bản Suối Cánh, xã Kim Bon, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã dùng dao nhọn đâm vợ tử vong.
Điều tra ban đầu xác định do mâu thuẫn gia đình nên chị Vàng Thị Plua đã mang con 3 tháng tuổi về nhà ngoại.
Vào chiều ngày 11 tháng 10, đối tượng Lư đã mang theo dao tìm đến nhà và xảy ra lời qua tiếng lại với mẹ vợ.
Lúc này chị Plua đang cho con ngủ.
Thì bị Lư dùng dao đâm tử vong. Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng công an huyện Yên Châu và dân bản đã truy bắt thành công đối tượng cùng hung khí khi đang lẩn trốn cách hiện trường gây án 7 km.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Trang Sĩ Tiến, chú thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra, Tiến và một thanh niên có hẹn gặp nhau nói chuyện về việc đăng tin trên mạng xã hội Facebook.
Khi đến khu vực phía sau công viên thuộc khóm 1 phường 4, Tiến gặp một nhóm thanh niên.
Trong đó có Nguyễn Minh Khánh chú huyện Long Hồ thì dừng lại và xảy ra xô xát. Tiến đã lấy con dao trong túi áo đâm Khánh tử vong.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố điều tra làm rõ và xử lý 4 đối tượng.
Trường Ngọc Sơn, Hà Quang Hảo và Nguyễn Đức Thảo cùng chú tỉnh Phú Thọ, Bùi Hải Định quê tỉnh Ninh Bình về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Trước đó Hoàng Văn Bốp quê tỉnh Hưng Yên có nợ Sơn số tiền 32 triệu đồng nhưng chưa trả.
Vào tối ngày 8 tháng 10, Sơn cùng Định đến nhà Bốp đòi nợ và yêu cầu về nhà Sơn bàn bạc việc trả tiền.
Khi về đến nhà, Sơn đã hành hung Bốp. Sau đó ba nhân viên là Hảo, Thảo, Định đã khống chế, kéo Bốp vào trong nhà, dùng dây trói tay chân và đe dọa trả nợ.
Đến trưa ngày 9 tháng 10, khi gia đình Bốp chuyển khoản trả tiền thì Bốp mới được thả về.